A Hình, người dân tộc Xê Đăng ở làng Đăng Song, xã Tê Xăng, huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Con Tum.
Là người nông dân đầu tiên của tỉnh Con Tum trồng thành công cây sâm Ngọc Linh.
Đem lại lợi nhuận kinh tế cao, thu nhập hàng năm trên 300 triệu đồng.
Với mô hình trồng sâm Ngọc Linh, anh Hình được tặng danh hiệu là.
Một trong 63 nông dân Việt Nam xuất sắc năm 2015.
Từ dưới chân núi Ngọc Linh, sau hơn 2 giờ đi bộ vượt qua nhiều khe núi, đèo dốc hiểm trở.
Chúng tôi mới đến được vườn sâm Ngọc Linh của ông A Hình.
Vườn sâm rộng chừng 250 m hai nằm giữa rừng già.
Được A Hình chia thành từng luống như luống rau để trồng sâm.
A Hình cho biết có tất cả 38 luống, mỗi luống ông đầu tư 150 triệu đồng.
Để khai hoang làm đất, ươm giống, rào vườn và bảo vệ.
Chưa kể tiền công chăm sóc và thu hoạch.
Hiện nay mỗi hạt sâm trên núi Ngọc Linh có giá từ 90 đến 100 nghìn đồng trên một hạt.
Vì vậy, để có được một vườn sâm như của ông A Hình.
Phải trải qua nhiều vất vả, tốn kém và đặc biệt là phải kiên trì mới thành công.
vì vậy để có được một vườn sâm như của ông a hình

Với lợi thế đã trồng sâm được 9 năm, mỗi năm từ hạt cây của vườn cũ.
A Hình lại nhân rộng thêm nhiều diện tích.
Để lấy kinh phí chi trả nhân công, mỗi năm gia đình A Hình thu được tiền bán lá sâm.
Củ sâm khoảng 500 triệu đồng, trừ chi phí gia đình còn lãi khoảng 300 triệu đồng.
Đối với A Hình phải nói là có một cái sự quyết tâm rất lớn.
Gia đình anh ấy là đã tìm tòi học hỏi phải nói là từ lâu lắm rồi, bây giờ mới thực hiện được cái mô hình này.
Thì chúng tôi đánh giá phải nói rằng ông này phải có một cái lòng kiên nhẫn.
Có một ý thức là tìm tòi để rồi làm giàu.
Để khuyến khích ông A Hình và người dân trong khu vực trồng cây sâm Ngọc Linh.
Huyện Tơ Mơ Rông đã lồng ghép nhiều nguồn vốn chương trình khác nhau.
Để giúp người dân phát triển cây sâm.

Cây sâm Ngọc Linh đã được tỉnh Kon Tum xác định là cây mũi nhọn trong việc phát triển kinh tế của tỉnh.